Ngày 19 tháng 5 vừa qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành nghị quyết hội nghị lần thứ 7.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Trong đó nhấn mạnh hai trọng tâm và năm khâu đột phá trong công tác cán bộ.
Sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết.
Nghị quyết khẳng định sau hơn 20 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 3 khóa 8 về chiến lược cán bộ.
Đội ngũ cán bộ các cấp có bước trưởng thành, phát triển về nhiều mặt, chất lượng ngày càng được nâng lên.
Từng bước đáp ứng yêu cầu của thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tuy nhiên, nhìn tổng thể, đội ngũ cán bộ đông nhưng chưa mạnh.
Tình trạng vừa thừa vừa thiếu cán bộ xảy ra ở nhiều nơi.
Một bộ phận không nhỏ cán bộ phai nhạt lý tưởng, giảm.
Trí, làm việc hời hợt, ngại khó, ngại khổ, suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Một số cán bộ lãnh đạo quản lý, trong đó có cả cán bộ cấp chiến lược.
Thiếu gương mẫu, uy tín thấp, năng lực phẩm chất chưa ngang tầm nhiệm vụ.
Quan liêu, xa dân, cá nhân chủ nghĩa, vướng vào tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, lợi ích nhóm.
Không ít cán bộ quản lý doanh nghiệp nhà nước thiếu tu dưỡng.
Rèn luyện, thiếu tính đảng, lợi dụng sơ hở trong cơ chế, chính sách pháp luật.
Cố ý làm trái, trục lợi, làm thất thoát vốn, tài sản của nhà nước.
Gây hậu quả nghiêm trọng, bị xử lý kỷ luật Đảng và xử lý theo pháp luật.
Tình trạng chạy chức, chạy quyền, chạy tuổi, chạy quy hoạch, chạy luân chuyển.
Chạy bằng cấp, chạy khen thưởng, chạy danh hiệu, chạy tội.
Trong đó có cả cán bộ cao cấp, chậm được ngăn chặn đẩy lùi.
Trên cơ sở phân tích thấu đáo nguyên nhân của những hạn chế yếu kém đó.
Nghị quyết đề ra mục tiêu xây dựng đội ngũ cán bộ, nhất là cán bộ cấp chiến lược.
Có phẩm chất, năng lực, uy tín, ngang tầm nhiệm vụ, đủ về số lượng.
Có chất lượng và cơ cấu phù hợp với chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc, bảo đảm sự chuyển tiếp liên tục, vững vàng giữa các thế hệ.
Đủ sức lãnh đạo đưa nước ta trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại vào năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045 trở thành nước công nghiệp hiện đại theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh, ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Cụ thể là đến năm 2020. Một. Thể chế hóa cụ thể hóa nghị quyết thành các quy định của Đảng.
và chính sách pháp luật của nhà nước về công tác cán bộ, xây dựng và quản lý đội ngũ cán bộ.
Hoàn thiện cơ chế kiểm soát quyền lực, kiên quyết xóa bỏ tệ chạy chức, chạy quyền.
Suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong cán bộ đảng viên.
Đẩy mạnh thực hiện chủ trương bố trí bí thư cấp ủy, cấp tỉnh, cấp huyện không là người địa phương.
Hoàn thành việc xây dựng vị trí việc làm và ra soát cơ cấu lại đội ngũ cán bộ các cấp.
Gắn với kiện toàn tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đến năm 2025, 1. Tiếp tục hoàn thiện, chuẩn hóa đồng bộ các quy định, quy chế quy trình về công tác cán bộ.

Cơ bản bố trí bí thư cấp ủy cấp tỉnh không là người địa phương và hoàn thành ở cấp huyện.
Đồng thời khuyến khích thực hiện đối với các chức danh khác.
Xây dựng được đội ngũ cán bộ các cấp đáp ứng tiêu chuẩn chức danh, vị trí việc làm và khung năng lực theo quy định.
Đến năm 2030. 1. Xây dựng được đội ngũ cán bộ các cấp chuyên nghiệp có chất lượng cao.
Có số lượng cơ cấu hợp lý, bảo đảm sự chuyển giao thế hệ một cách vững vàng.
Cơ bản xây dựng được đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp, nhất là cấp chiến lược, ngang tầm nhiệm vụ.
Để thực hiện tốt các mục tiêu đã định, nghị quyết đã đề ra 8 nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Bao gồm nâng cao nhận thức, tăng cường giáo dục chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống cho cán bộ, đảng viên.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược.
Kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ, chống chạy chức chạy quyền.
Và chuẩn bị công tác về nhân sự Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội Đảng toàn quốc.
Đáng chú ý là nghị quyết đã đặt vấn đề xây dựng chiến lược quốc gia về thu hút và trọng dụng nhân tài.
Theo hướng không phân biệt đảng viên hay người ngoài đảng, người Việt Nam ở trong nước hay ở nước ngoài.
Quân đội, công an có đề án riêng để xây dựng lực lượng vũ trang cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tình hình mới.
Tập trung xây dựng Ban Chấp hành Trung ương theo hướng nâng cao chất lượng, có số lượng và cơ cấu hợp lý.
Thực sự tiêu biểu về đạo đức cách mạng, bản lĩnh chính trị, trí tuệ trong sáng, gương mẫu về mọi mặt.
Chủ động chuẩn bị nhân sự xây dựng hình ảnh các chức danh lãnh đạo chủ chốt của Đảng, nhà nước.
Các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để thực hiện tốt những nhiệm vụ giải pháp nêu ra, nghị quyết chỉ rõ cần tập trung vào hai trọng tâm và năm đột phá.
Trọng tâm là tiếp tục đổi mới mạnh mẽ toàn diện đồng bộ hiệu quả công tác cán bộ.
Chuẩn hóa, siết chặt kỷ luật, kỷ cương đi đôi với tạo môi trường, điều kiện để thúc đẩy đổi mới.
Sáng tạo, phục vụ phát triển và có cơ chế bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám đột phá, dám chịu trách nhiệm vì lợi ích chung.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược và bí thư cấp ủy.
Người đứng đầu các cấp đi đôi với phân cấp, phân quyền nhằm phát huy tính chủ động, sáng tạo.
Đồng thời tăng cường kiểm tra, giám sát, kiểm soát chặt chẽ quyền lực.
Năm đột phá là: 1. Đổi mới công tác đánh giá cán bộ theo hướng xuyên suốt liên tục, đa chiều.
Theo tiêu chí bằng sản phẩm thông qua khảo sát, công khai kết quả và so sánh với chức danh tương đương.
Kiểm soát chặt chẽ quyền lực, sàng lọc kỹ càng, thay thế kịp thời, chấm dứt tình trạng chạy chức chạy quyền.
Thực hiện nhất quán chủ trương bố trí bí thư cấp ủy cấp tỉnh, cấp huyện không là người địa phương ở những nơi đủ điều kiện. 4.
Cải cách chính sách tiền lương và nhà ở để tạo động lực cho cán bộ phấn đấu toàn tâm toàn ý với công việc.
Có cơ chế chính sách để tạo cạnh tranh bình đẳng, lành mạnh và thu hút trọng dụng nhân tài.
Hoàn thiện cơ chế để cán bộ đảng viên.
Sự gắn bó mật thiết với nhân dân và phát huy vai trò của nhân dân tham gia xây dựng đội ngũ cán bộ.